Trong kháng chiến chống Pháp, xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên được coi là trung tâm.
Của vùng căn cứ địa cách mạng ATK Định Hóa, nơi Bác Hồ cùng Trung ương Đảng đã sống và làm việc.
Ơn Đảng, ơn Bác, 50 năm đã trôi qua kể từ ngày Bác mất, nhưng lời thề trước anh linh của người.
Vẫn thấm đẫm và khắc sâu trong tim mỗi người dân ở Phú Đình, trở thành động lực để bà con.
Thi đua lao động sản xuất, xây dựng quê hương giàu đẹp và đổi mới.
Học Bác phải học bằng những việc làm cụ thể, tạo ra những thành quả thực sự.
Suy nghĩ đó đã thôi thúc ông Dương tự mầy mò tìm hướng đi cho riêng mình.
Tận dụng lợi thế đất vườn rộng, chuồng trại và nguồn thức ăn sẵn có.
Năm 2011, ông đầu tư gần 200 triệu đồng để mua hươu sao về nuôi thử nghiệm.
Bước sang năm thứ ba, đàn hươu đã cho thu lãi bằng việc cung cấp thịt hươu thương phẩm.
Con giống và nhung hiêu cho thị trường.
Ngoài ra, ông Dương còn chăn nuôi 30 con lợn rừng và 200 con gà, mỗi năm cho thu nhập gần 300 triệu đồng. Phấn đấu làm sao để theo lời gọi và cũng là phát động của Bác Hồ, tức là người người thi đua, nhà nhà thi đua. Chính bản thân.
mỗi năm cho thu nhập gần ba trăm linh triệu đồng
Cho bà con nó đỡ vất vả. Ở Phú Đình hôm nay, ngày càng xuất hiện nhiều điển hình tiên tiến trong phát triển kinh tế.
Như ông Mai Viết Hồng làm giàu từ nuôi lợn rừng.
Ông Ma Đình Được nuôi ba ba, sản xuất chè VietGAP với mức thu nhập bình quân 300 triệu đồng mỗi năm. Các đồng đội, đồng hội, đồng chí.

với mức thu nhập bình quân ba trăm linh triệu đồng mỗi năm
Phú Đình nay đã thay ra đổi thịt, từ năm 2011 đến nay, mỗi năm xã giảm được từ 4 đến 5% hộ nghèo.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 21 triệu đồng một người một năm.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, đời sống người dân ngày một nâng cao.
Không chỉ Phú Đình, đây cũng là thực tế chung tại nhiều xã của huyện Định Hóa.
Để nâng cao chất lượng.
Cuộc học tập làm theo tư tưởng đạo đức và phong cách của Bác Hồ.
Chúng tôi sẽ tập trung cái việc và nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Để thực hiện, góp phần thực hiện các nhiệm vụ của địa phương trong thời gian tới này.
Để cái cuộc và vận động là thực hiện làm theo của Bác nó thực chất hơn và nó.
Có hiệu quả thiết thực hơn trên cái vùng quê, trên quê hương cách mạng ATK Định Hóa.
Suốt đời học tập đạo đức tác phong của người.
Bồi dưỡng phẩm chất cách mạng, không sợ gian khổ, không sợ hy sinh.
Rèn luyện mình thành những chiến sĩ trung thành với Đảng, với dân.
Xứng đáng là đồng chí, là học trò của Hồ Chủ tịch.
Toàn thể nhân dân ta, thanh niên ta nguyện ra sức trau dồi mình.
Thành những con người mới làm chủ đất nước, làm chủ xã hội mới.
Mang lá cờ bách chiến bách thắng của Chủ tịch Hồ Chí Minh tới đích cuối cùng.
Đây cũng chính là những điều mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc xã Phú Đình nói riêng.
Và huyện Định Hóa nói chung đã và đang sẽ tiếp tục thực hiện.
Để giữ chọn lời thề trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.